Nằm trong chuỗi sự kiện các hoạt động kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Lào.
Và 40 năm ký kết Hiệp ước Hữu nghị Hợp tác Việt Nam Lào.
Trong hai ngày 24 và 25 tháng 6, tại bản Lao Khô 1, xã Phiêng Khoài, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Đã diễn ra phiên chợ vùng cao Tây Bắc. Đây là chương trình văn hóa đặc biệt với sự tham gia của nước bạn Lào. Phiên chợ vùng cao Tây Bắc là chương trình kết hợp giữa tỉnh Sơn La của Việt Nam và tỉnh Hủa Phăn của Lào. Phiên chợ sẽ diễn ra các hoạt động mua sắm, trao đổi hàng hóa.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Đây là điều kiện để người dân hai nước Việt Nam và Lào giao lưu văn hóa, sản xuất, thắt chặt tình đoàn kết hữu nghị giữa hai nước.
Đặc biệt là mối tình kết nghĩa bản với bản đã được triển khai năm 2013.
Phiên chợ vùng cao Tây Bắc diễn ra tại bản Lao Khô 1, nơi ghi dấu lịch sử với sự giúp đỡ tận tình của ông Tráng Lao Khô.
Và người dân trong bản với Chủ tịch Cây Sỏn Phôm Vi Hẳn và cán bộ trong ban xung phong Lào Bắc những năm 1948, 1951.